giá nhập khẩu bình quân mặt hàng chè của thị trường đài loan trong mười một tháng năm hai nghìn mười tám đạt mức là hai bốn trăm sáu mươi năm bốn đô la mỹ một tấn

thế nhưng có thể nói năm nay là lần đầu tiên mà lượng khách đến với tp hội an lại tăng cao đến như vậy
mỗi ngày tại đây có hàng chục ngàn lượt khách đến tham quan
hội an đã đạt được một lượt khách dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài dùng đường dài
Tôi đã đến Hội An rất nhiều lần rồi.
Tầm mỗi lần hè hay là bạn bè có hứng là chúng tôi lại đến Hội An, Đà Nẵng.
Mọi lần thì nó không khí nó không như này đâu.
Đây là lần đầu tiên tôi cảm thấy là Hội An đông đúc và nhộn nhịp như thế này.
Với những điểm tham quan và các hoạt động độc đáo trong và sau Tết.
Các tuyến phố của Hội An lúc nào cũng trong tình trạng chật kín người tản bộ, đi chùa, trải nghiệm ẩm thực đường phố, vân vân.
Đặc biệt là tại chùa Phúc Kiến, nhà cổ Tấn Trí, chùa Cầu và tuyến đường dọc sông.
Cùng với việc khách gia tăng, các dịch vụ du lịch và lưu trú cũng tấp nập hơn bao giờ hết.
Trong cái dịp Tết vừa qua thì cái lượng khách đến với Hội An tăng đột biến.
Điều đó cũng dễ hiểu thôi.
Vì hiện nay là cái điểm đến của Đà Nẵng và Hội An trở thành một trong những cái thương hiệu du lịch rất là quan trọng.
Và có sức hút đối với nhiều cái dòng khách, đặc biệt là dòng khách đến từ Đông Bắc Á, từ Hàn Quốc và gần đây là khách Thái Lan.
Bên cạnh đó, vào dịp Tết vừa rồi là cũng là thời gian nghỉ Tết dài ngày, cho nên lượng khách Việt đến với Hội An cũng tăng rất là cao.
Hầu hết các khách sạn trên địa bàn đều là full, đều là đầy khách cả.
Việc khách du lịch gia tăng đột biến vừa tạo cơ hội để Hội An phát triển du lịch và kinh tế.
Tuy nhiên, điều này cũng đặt ra rất nhiều thách thức trong việc quản lý dịch vụ, điều tiết giao thông, áp lực môi trường.
Nay thì ngoài những cái thuận lợi thì thành phố cũng đang đối mặt với những cái thách thức rất lớn do cái lượng khách đến tham quan tăng cao.
Đặc biệt là hiện nay do hạ tầng của thành phố đã xây dựng từ rất là lâu rồi, cho nên là nó nhỏ bé và nó xuống cấp rất lớn.
Thiếu những cái bãi đỗ xe.
Thiếu những cái nơi đón tiếp du khách tham quan.
Vì vậy mà nó cũng tạo cái áp lực rất lớn cho thành phố, đặc biệt là về vấn đề giao thông.
Trong những ngày gần đây thì thành phố cũng phải thực hiện nhiều cái giải pháp linh hoạt để điều tiết giao thông.
Vì có thời điểm là cả ngàn ô tô 45 chỗ là vào khu vực thành phố, đậu đổ ở tất cả các cái tuyến đường gây ách tắc rất là lớn.
Cho nên phải tập trung giải quyết.
không đơn giản chỉ là kinh doanh thông thường mà còn là việc giữ gìn hương vị riêng cho nét văn hóa ẩm thực của đất hà thành

Theo đó thì những chuyến biển ngư dân thu về hàng chục triệu đồng, thậm chí có những chuyến biển.

đây không chỉ là món ăn quen thuộc của người dân hà nội mà còn là một nét văn hóa của đất kinh kỳ
Hình ảnh sau đây cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị. Nhắc đến ẩm thực Hà Nội không thể không nhắc đến phở. Đây không chỉ là món ăn quen thuộc của người dân Hà Nội mà còn là một nét văn hóa của đất Kinh Kỳ ạ. Và nếu mà đã là một người sành ăn, chắc hẳn ai cũng sẽ biết đến một thương hiệu phở quen thuộc trên phố Huỳnh Thúc Kháng.
Đó chính là phở nhớ ạ. Và ngày hôm nay xin mời.
Các bạn cùng chúng tôi đến thăm gia đình đã có 23 năm bán phở ở trên đất Hà Nội để cùng tìm hiểu xem điều gì đã tạo nên sự khác biệt cho thương hiệu phở này.
Em chào chị ạ.
À, chị ơi, chị có thể.
Cho em hỏi là gia đình nhà mình ở đây thì bán phở trên con phố Huỳnh Thúc Kháng này đã được bao nhiêu năm rồi ạ?
Nhà chị bán ở đây được 23 năm.
Từ ngày bố mẹ chị cũng chỉ nghĩ rằng là để mưu sinh bình thường thôi.
Không nghĩ là mở ra mà lại được mọi người yêu thích phở như thế đâu.
Lúc đầu thì là phở bò Nguyên Hồng.
Sau ở nhà chị mới thuê cửa hàng riêng bán ở ngoài mặt phố Huỳnh Thúc Kháng này này.
Thì khách nào cũng thế, đi đâu về cũng bảo.
Mà đến bây giờ khách vẫn vậy.
Đi đâu mà.
Trời ơi, lâu không.
Ăn phở nhớ phở quá, thế là về đặt thành tên thành phở Nhớ đấy chứ.
Chị ơi, em cũng đã được thưởng thức phở rất là nhiều nơi khác nhau.
Thế nhưng mà em thấy là phở ở mỗi nơi thì lại có một cái hương vị rất là riêng.
Từ nước dùng để bánh phở đến cả thậm chí cả những cái món ăn kèm như là quẩy chẳng hạn.
Vậy thì với thương hiệu phở Nhớ thì điều gì đã tạo nên điều đặc biệt cho cái thương hiệu phở của gia đình nhà mình ạ?
Để có được một bát phở ngon mà để cho khách.
Họ cảm thấy rằng họ nhớ khi mà họ không ăn phở của mình ấy.
Thì ngay đầu tiên nó là cái nồi nước dùng.
Trong cái nồi nước dùng là bao giờ nhà chị cũng có mía nướng, chị chẻ ra để cho nó ngọt.
Nhà chị hay cho sá sùng vào đây.
Cái thời điểm này thì sá sùng nó hơi cao và cũng có đợt không có thì chị sẽ nướng dâu mực.
Đấy, nhưng mà thường là toàn nướng sá sùng.
Ninh nồi xương đấy lúc trước ấy là ninh bằng bếp than tổ ong.
Thì nhà chị 365 ngày thì 362 ngày bếp đỏ.
Chỉ có ngày 30, mùng 1, mùng 2 là chị không ninh xương.
Còn bắt đầu từ sáng mùng 3, tối mùng 2, đêm mùng 2 là đã ninh xương để bán cho ngày mùng 3 Tết rồi.
Thưa chị, thì em thấy với những gia đình như nhà mình á thì bán phở không còn là một cái mưu sinh nữa.
Mà là cái cách để duy trì truyền thống gia đình cũng như là lưu giữ những cái nét văn hóa ẩm thực của đất Kinh Kỳ, phải không chị?
Thật ra thì cái món phở này này.
Nó là một cái gần như là quốc hồn, quốc túy, một cái tinh hoa của Việt Nam mình.
Nói đến Việt Nam bao giờ Tây nó phở.
Đấy, đấy là nói người nước ngoài là người ta cũng rất là biết đến cái món phở.
Của Việt Nam mình.
Hơn thế nữa, chị thật sự là chị rất tự hào là bố mẹ chị đã truyền lại cho chị cái nghề làm phở này.
Chị nghĩ rằng là sau này chị sẽ lưu giữ.
Có thể là con chị thì nó không làm được thì các cháu chị hoặc là trong gia đình nhà chị.
Và có thể sau này mãi mãi mà khi mà chị vẫn là hoạt động được, chị vẫn cứ bán phở và giữ nghề này của bố mẹ.
Chỉ là phở bò.
Nhưng ở đây có đến hơn chục món khác nhau.
Phục vụ sở thích của mọi thực khách.
Riêng nước dùng thì vẫn giữ nguyên hương vị gia truyền bao nhiêu năm nay.
Đúng như cái tên, vị phở ở đây luôn làm thực khách nhớ nhung.
Vì vậy mà không ít khách hàng quen thuộc đã gắn bó hơn 20 năm.
Tôi về đây 1989 đến giờ thì ở đây sau đó mấy năm giờ bán thì bán đến giờ.
Tôi thấy là rất ngon.
Và đúng với.
Chất lượng của ngày xưa.
Chúng tôi thường ăn ở đây vào buổi sáng sau khi tập thể dục về thì là vào.